Hôm nay ngày 17 tháng 1 năm 2017, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy ngoài nước nhiệm kỳ.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương số 59 ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Ban Bí thư đã kết luận như sau.
Trong thời gian qua, Ban Thường vụ Đảng ủy ngoài nước nhiệm kỳ.
Đã để xảy ra tình trạng nội bộ mất đoàn kết.
Thực hiện không nghiêm túc nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Có khuyết điểm về một số vi phạm trong công tác cán bộ và giải quyết tố cáo.
Thực hiện không nghiêm quy chế làm việc của Đảng ủy và cơ quan.
Những khuyết điểm vi phạm nêu trên đã ảnh hưởng đến vai trò lãnh đạo và uy tín.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy ngoài nước, gây dư luận không tốt trong cơ quan Đảng ủy ngoài nước.
Căn cứ theo quy định số 263 ngày 8 tháng 10 năm 2014 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng vi phạm, Ban Bí thư quyết định kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
đối với ban thường vụ đảng ủy ngoài nước nhầm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm